Cảm xúc của tôi là nó rất là sung sướng là cái chỗ mà chụp ở đầm sen nhà tôi.
Đấy là các cái sen đấy là nó quá tuyệt vời rồi.
Mỗi một con người đi sâu hơn với cuộc sống thì đều tìm cho mình một nguồn vui, một cảm xúc với một cái gì đó.
Có người thì yêu cái tà áo dài, có người thì yêu một cái gì đó ở trên con phố Hà Nội.
Nhưng với tôi, yêu hoa sen và sống cùng nó, cái chuyện đó là chuyện rất bình thường của một tình yêu.
Mang một tình yêu đến một loài hoa mà đem đến cho con người ta không phải hương sắc mà hình thái của nghệ thuật.
Không những vậy, hoa sen còn là một thứ bổ dưỡng cho tâm hồn.
Nói về cả rất nhiều chiều, kể cả mặt ẩm thực cũng như là nhận thức về tâm hồn về hoa sen.
Rõ ràng rằng chúng ta thấy là Việt đi tìm những cái khác lạ của sen.
Việt dùng những cái màu sắc quá mạnh mẽ và rõ ràng trong đời thường nó không phải như thế.
Nhưng tại sao nó lại hiệu quả như thế? Tại sao nó cho mình cảm xúc như thế?
Chính vì việc nắm bắt được từng cái khoảng khắc nó cho cái ánh sáng của lá sen như thế nào.
Cái đấy nó rất mong manh.
Người bình thường ta không nhìn được cái điều đấy, ta chỉ thấy ừ, sen rất đẹp.
Rõ ràng là lá sen ta thấy nó màu xanh.
Trong một cái moment nào đấy, rõ ràng nó sẽ chuyển sang tím, rõ ràng nó chuyển sang hồng, rõ ràng nó rực rỡ màu cam.
Và đấy là cái mà không ai làm được như Việt cả.
Và cái tầng tầng lớp lớp màu sắc mà Việt cho vào tranh.
Nó làm cho cái bức tranh nó sinh động quá, luôn luôn gợi mở cho mình cái sự xôn xao của ánh sáng, xôn xao của gió trên đầm sen.
Khi mình mua bức tranh hoặc mà mình mang bức tranh của Việt về nhà mình luôn luôn được có cái cảm đó.
Cái cảm tức là mình trong một không gian chứ không phải là một bức vẽ nó tĩnh.
Nó là không gian sen, không gian của mùa hạ, không gian của một cái sự luôn luôn linh động và thay đổi của đời sống.

Là đời sống của chúng ta bên ngoài cuộc đời.
Từ một đầm sen nhỏ, họa sĩ Đặng Phương Việt đã vươn tới cả một biển sen với vô vàn những đợt sóng của cảm xúc.
Của màu sắc, sắc độ và bố cục, một sự biến điệu phong phú không ngừng nghỉ.
Đó là điều rất khó trong hội họa mà không phải họa sĩ nào cũng đạt được.
Kể từ khi tốt nghiệp Đại học Mỹ thuật Hà Nội năm 2000 đến nay.
Năm nào anh cũng có triển lãm tranh với chủ đề về sen hoặc có tác phẩm dự thi quốc tế.
Nếu trong số những tác phẩm tôi đã vẽ thì có rất nhiều tác phẩm tôi tâm đắc, nhưng có lẽ là những tác phẩm tâm đắc đấy nó vẫn còn đang nằm trong con đường, chặng đường đi của tôi. Chặng đường đi của mỗi người nghệ sĩ thì đều có những tác phẩm đều đánh dấu được những chặng đường đi nhất định. Mỗi một tác phẩm để đánh dấu đó thì một sự chuyển mình, một sự chuyển đổi, một sự giác ngộ đó quả thực rất là nặng dấu ấn trong.
Mỗi cuộc sống. Nếu là nói về một tác phẩm nào cụ thể thì rất là khó, vì với một nghệ sĩ khi đẻ ra những đứa con tinh thần như vậy.
Giới một người Phật tử không có một cái gì gọi là hơn hay không có một gì là gọi là kém.
Đó là một giai đoạn sáng tác, một sự cảm nhận để lại dấu ấn cho một chặng đường.
Thì có những tác phẩm cũng đã đặc trưng cho một dấu ấn của những chặng đường tôi đã qua.
Hoa sen cũng chính là cơ duyên đưa họa sĩ Đặng Phương Việt đến với Phật Pháp.

Gặp gỡ và được Thượng tọa Thích Minh Hiền giảng dạy nhiều về thế giới đạo Phật.
Chính là một duyên lành.
Từ đó anh nhìn sen, sống với sen khác với trước đây.
Thiên hướng Phật Pháp thể hiện rõ trong các bức tranh Đặng Phương Việt.
Chính là ở những mảng khối.
Điều đó mang lại cảm giác gần gũi.
Có lẽ vì thông điệp của chúng hướng tới cái đẹp thuần khiết.
Tới tính thiện trong mỗi bản thể.
Đồng thời, người ta cảm nhận được âm hưởng cuộc sống.
Và bản sắc quê hương Việt Nam.

để làm sĩ giới chuyên môn cũng khá sữ sở
Từ khi tôi biết đến Phật Pháp thì những giải thưởng gần như là không tồn tại trong mình.
Vì những giải thưởng đó có thể ru ngủ một đời nghệ sĩ.
Làm cho họ ảo tưởng chiến thắng.
Và họ sẽ dừng lại ở những cái chặng đường tiếp theo.
Còn với tôi, gần như tôi đã quên rằng mình có những giải thưởng nào rồi.
Với tôi, những cái giải thưởng đấy đã qua.
Và gần như nó chỉ là một giấc ngủ.
Bản thân tôi bây giờ nhìn lại những tác phẩm đó.
Tôi cũng cảm thấy nó chưa.
Đạt được tất cả những cái gì đó tôi mong muốn trong tác phẩm nghệ thuật.
Thông qua những tác phẩm sen của tôi, tôi chỉ muốn gửi đến công chúng.
Những người yêu sen, những người yêu nghệ thuật nói chung.
Những điều đánh thức ở trong mỗi con người.
Một cái gì đó tinh túy, đẹp đẽ.
Mọi người ngắm đến tranh sen của tôi.
Bao nhiêu vất vả, bao nhiêu lo toan.
Bao nhiêu sự bộn bề cuộc sống.
Được giải thoát, được thưởng lãm nghệ thuật thật sự.
Và đánh thức cõi tâm của họ một cái gì đấy trong sáng nhất.
an lành nhất để tiếp tục với cuộc sống.
Tiếp tục với niềm tin yêu vào cuộc sống ngày mai hơn nữa.